Tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Ngoại giao Việt Nam, Quỹ hỗ trợ phát triển Biển Đông và Hội Luật gia Việt Nam đã phối hợp tổ chức Hội thảo quốc tế về Biển Đông lần thứ 10 với nội dung Hợp tác vì an ninh và phát triển khu vực.
Tham gia hội thảo có nhiều học giả, nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Hội thảo diễn ra trong 2 ngày, chia thành 7 phiên họp chủ yếu tập trung đánh giá tầm quan trọng của Biển Đông trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội và an ninh quốc phòng đối với các nước trong khu vực.
Các phiên thảo luận sẽ xem xét tiến trình xây dựng niềm tin, ngoại giao phòng ngừa và nỗ lực giải quyết tranh chấp ở Biển Đông.
Trọng tâm là xử lý kịp thời những tình huống khẩn cấp bất ngờ xảy ra trên biển.
Biến đổi khí hậu và suy thoái môi trường do hoạt động tàn phá quy mô lớn của con người làm cho hệ sinh thái biển ngày càng biến dạng, thay đổi rõ rệt cũng sẽ được các học giả quan tâm phân tích tại hội thảo lần thứ 10 này.
Hội thảo là diễn đàn để các học giả bàn thảo và đưa ra sáng kiến khả thi vì mục tiêu hòa bình, ổn định và hợp tác cùng phát triển bền vững giữa các nước trong khu vực.
Và trên thế giới.